Thưa quý vị, trước yêu cầu kỹ thuật, tiêu chuẩn chất lượng bao bì đóng gói của thị trường nhập khẩu đang ngày càng nâng cao.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương đẩy mạnh thanh tra kiểm tra.
Giám sát mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói sầu riêng để nhằm đảm bảo tuân thủ các yêu cầu nhập khẩu.
Nhanh chóng phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm, gian lận trong sử dụng mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói xuất khẩu, triển khai chương trình giám sát hàng năm về an toàn thực phẩm và tiêu chuẩn chất lượng đối với sầu riêng.
Cục Bảo vệ thực vật đề nghị các địa phương xây dựng giải pháp kỹ thuật để quản lý tốt các mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói sầu riêng xuất khẩu. Cùng với đó, tăng cường kiểm tra, giám sát và thực hiện nghiêm việc tạm dừng.
Hoặc thu hồi mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói sầu riêng đối với các trường hợp vi phạm theo quy định.
Tại vùng đồng bằng sông Cửu Long, thời gian qua nông dân đã sáng tạo ra nhiều mô hình sản xuất mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong đó mô hình luân canh lúa sen với kết quả bảo dưỡng tốt nguồn đất, giúp tăng năng suất và lợi nhuận cho người nông dân là một điển hình.
Hiện nay, biến đổi khí hậu, hạn hán, xâm nhập mặn đang ngày càng khốc liệt.
Việc chuyển đổi canh tác cây trồng, vật nuôi là một giải pháp cần phải làm ngay.
Theo ông Quỳnh Giang Dũng, tổ trưởng tổ hợp tác.
Trồng sen xã Hưng Thạnh, quyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Cách sản xuất luân canh lúa và sen không chỉ thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà còn phát huy nhiều lợi ích khác như với lúa cho năng suất từ 7 đến 8 tấn trên 1.000 m hai.
Chất lượng lúa nặng hạt, ít tốn chi phí.
Với sen, nhờ đổi môi trường sản xuất, tăng dưỡng chất đất nên ít sâu bệnh, gương đều hạt.
Đặc biệt hơn là việc luân phiên sản xuất giữa các thành viên.
Đã làm môi trường sản xuất tránh thừa tránh thiếu, ổn định sản lượng và giá cả.
Khi mà mình trục xuống là mình dùi xuống là 1-2 năm rồi bắt đầu là cái lá sen nó thành cái hữu cơ.
Cho nên là nó nuôi cây lúa là rất là khỏe mà rất là tốt.
Mà chi phí thì nó lại là không được, nó phân phướng rồi nó nhẹ.
Toàn tỉnh Đồng Tháp đã thành lập 6 tổ hợp tác về ngành hàng sen.
Trên quy mô 123 hectare và một hội quán du lịch sen.
Riêng tổ hợp tác trồng sen ở xã Hương Thạnh, nhờ thí điểm thành công mô hình luân canh lúa sen.
Nên tổ hợp tác được cấp mã số dùng trồng sen.
Đầu tiên của quyện Tháp 10.
Tại thành phố Cần Thơ, cây sen được trồng ở nhiều quận quyện.
Như Ô Môn, Thốt Nốt, Cờ Đỏ, Thới Lai và Vĩnh Thạnh.
Riêng tại Cờ Đỏ hiện có khoảng 220 hectare sen.
Hầu hết đều được người dân trồng luân canh giữa lúa và sen.
Và tùy thổ nhưỡng địa hình mà nông dân tổ chức trồng một lúa một sen.
Lúa hai sen hoặc một sen hai lúa.
Của em là 2 ha đó, bình quân là một năm khoảng chừng thu hoạch.
Như là lúa sen hàng năm bình quân thu hoạch khoảng 200 triệu.
Thì đối với ngành nông nghiệp, một là sẽ cái hướng dẫn về cái kỹ thuật.
Thứ hai là kêu gọi các doanh nghiệp để mà chúng ta thực hiện cái liên kết.
Đối với cái mô hình làm sao đảm bảo cái việc tiêu thụ cho bà con trong cái thời gian tới.
Theo bà con nông dân, hiện mỗi hectare sen trồng luân canh với lúa.
Cho thu nhập trên 50 triệu đồng, vừa thích ứng với môi trường.
Thời tiết, đồng thời ít tốn công chăm sóc, lợi nhuận cao.
Nên nhiều người dân miền Tây có niềm tin tiếp tục sản xuất.
Theo mô hình này.